Nằm ở phía bắc tỉnh Khánh Hòa, khu kinh tế Bắc Vân Phong có nhiều điều kiện phát triển.
Nhất là khi đang được quy hoạch trở thành khu hành chính kinh tế đặc biệt.
Trong tương lai không xa, nơi đây sẽ trở thành đòn bẩy thúc đẩy kinh tế xã hội của khu vực miền Trung.
Được thành lập năm 2006, khu kinh tế Vân Phong có tổng diện tích khoảng 150 ha.
Thuộc thị xã Ninh Hòa và huyện Vạn Ninh.
Đây là khu kinh tế tổng hợp đa ngành đa lĩnh vực với cảng trung chuyển container quốc tế.
Công nghiệp lọc hóa dầu, trung chuyển dầu mỏ và sản phẩm dầu mỏ.
Kết hợp phát triển kinh tế, du lịch dịch vụ, công nghiệp và nuôi trồng thủy sản.
Ngoài lợi thế có Vịnh Vân Phong được xem là một trong những vịnh tự nhiên tốt nhất Đông Nam Á.
Nằm rất gần với ngã ba các tuyến hàng hải quốc tế quan trọng trên thế giới.
Bắc Vân Phong còn có nhiều tiềm năng to lớn khác để phát triển trong tương lai.
Chúng tôi cũng đang tiếp tục là làm việc.
Với các cái nhà đầu tư nước ngoài, để các công ty tư vấn để tiếp tục là nắm thêm những cái nhu cầu của thị trường thế giới.
Và cũng qua các khảo sát, nghiên cứu các mô hình đặc khu của các nước.
Cũng sẽ có những cái định hướng để mà phát triển cho nó phù hợp.
Với quy hoạch trở thành đặc khu kinh tế, tỉnh Khánh Hòa kỳ vọng Bắc Vân Phong.
Sẽ đóng góp vào tổng sản phẩm trên địa bàn khoảng 3% vào năm 2020.
Và khoảng 6% vào năm 2030.
Nâng mức thu nhập bình quân đầu người lên khoảng 4.000 đô la Mỹ vào năm 2020.
Con số này sẽ là 9.500 đô la Mỹ vào năm 2030.
Rất là hy vọng là cái đời sống bà con được nâng lên.
Bởi vì sẽ có các nhà đầu tư vào đầu tư các cơ sở hạ tầng.
Sẽ tạo mọi điều kiện cho bà con trong quá trình mà để phát triển sản xuất.
Đặc biệt là các cái thôn nằm ở bốn đảo biệt lập của xã Vạn Thạnh.
Trong tương lai không xa, nơi đây sẽ trở thành một trong những trung tâm sầm uất của miền Trung.
Kết hợp bốn ngành nghề mũi nhọn như cảng biển và dịch vụ logistics.
Thương mại dịch vụ tài chính quốc tế, trung tâm dịch vụ du lịch vui chơi giải trí cao cấp.
Phát triển khoa học công nghệ cao nhằm đáp ứng xu thế phát triển của thế giới.